Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái, sau một thời gian giá lợn giống tăng cao đột biến, gây khó khăn cho người chăn nuôi.
Tuy nhiên hiện nay do nguồn cung cấp lợn giống đã bắt đầu ổn định, đến thời điểm này, giá lợn giống đã có dấu hiệu hạ nhiệt.
Hiện tại chỉ dao động từ 70 đến 75 nghìn đồng một kg, giảm 20 đến 30 nghìn đồng so với tháng trước.
Giá lợn giống giảm đã tạo điều kiện cho các hộ chăn nuôi tái đàn mở rộng quy mô chuồng trại.
Tuy nhiên, theo khuyến cáo của các ngành chức năng, chính quyền các địa phương và các hộ chăn nuôi cần theo dõi.
Nắm bắt tình hình của thị trường tiêu thụ, vận động nhân dân cân nhắc, không nên tái đàn ồ ạt trên quy mô lớn.
Tránh tình trạng thua lỗ khi giá lợn thịt sụt giảm.
Mỗi hộ gia đình chỉ nên chăn nuôi từ 30 đến 50 con một lứa, vừa đảm bảo nhu cầu tái đàn.
Vừa đáp ứng nhu cầu tiêu thụ lợn thịt của từng địa phương.
Từ đó giúp người chăn nuôi yên tâm xây dựng các mô hình chăn nuôi lợn nái, lợn thịt hiệu quả kinh tế bền vững.